Các doanh nghiệp hiện nay cần phải giữ ba thứ, đó là giữ lao động, giữ thị trường và phát triển thị trường.
Giữ danh dự bản lĩnh doanh nhân Việt Nam đổi mới, trung thực và quyết tâm phát triển.
Do vậy phải cải cách tái cơ cấu doanh nghiệp phù hợp với bối cảnh hiện nay.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị Thủ tướng Chính phủ với doanh nghiệp có chủ đề.
Cùng nỗ lực vượt thách thức, đón thời cơ, phục hồi nền kinh tế.
Hội nghị diễn ra vào sáng nay theo hình thức trực tuyến và được truyền hình trực tiếp để.
Doanh nghiệp cùng trên 5 triệu hộ kinh doanh và nhân dân cả nước có thể theo dõi.
Tại hội nghị, các doanh nghiệp kiến nghị tháo gỡ khó khăn về chính sách, nhất là sau dịch covid mười chín.
Mong muốn có biện pháp cụ thể hơn nữa như giảm tiền thuê đất cho doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Cắt giảm phí và lệ phí, giảm tiền chậm nộp thuế với doanh nghiệp trực tiếp nhập khẩu hàng hóa.
Gia hạn thời hạn nộp chứng từ chứng nhận xuất xứ hàng hóa, nghiên cứu đề xuất giải pháp hỗ trợ thị trường chứng khoán.
Thực hiện giải ngân vốn đầu tư công, cải cách thủ tục hành chính, tạo thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp phát triển. Có một cái câu tục ngữ như sau: sau cơn mưa trời lại sáng. Việt Nam và Hàn Quốc đã vượt qua được cuộc khủng hoảng này. Mặc dù có nhiều khó khăn.
Chính phủ. Cộng đồng doanh nghiệp Hàn Quốc cam kết đồng hành cùng chính phủ Việt Nam để tiếp tục phát triển kinh tế và góp phần cải thiện môi trường đầu tư. Các doanh nghiệp Hàn Quốc sẽ cùng doanh nghiệp Việt Nam tạo mối liên kết mạnh mẽ để xây dựng chuỗi cung ứng mới trong bối cảnh xung đột thương mại giữa các nền kinh tế lớn cũng như chống dịch đại dịch Covid-19. Phát biểu kết luận hội nghị, Thủ tướng khẳng định vị trí của doanh nghiệp là lực lượng chủ chốt trên mặt trận kinh tế.
Từ đóng góp tăng trưởng đến giải.
Quyết việc làm, thu ngân sách, áp dụng tiến bộ kỹ thuật.
Thủ tướng nêu ra ba yêu cầu đối với doanh nghiệp, đó là doanh nghiệp không được trông chờ.
Ỉ lại trong phát triển. Doanh nghiệp phải được tái cơ cấu, nâng cao trình độ quản trị để phát triển bền vững.
Các cấp, các ngành, đặc biệt là doanh nghiệp áp dụng mạnh mẽ khoa học công nghệ.
Nhất là cuộc cách mạng 4.0 để nâng cao năng suất.
Các bộ và các cơ quan, đặc biệt các địa phương đều có chương trình hành động cụ thể để tháo gỡ khó khăn cụ thể ở địa phương mình nhằm tạo điều kiện cho doanh nghiệp phát triển.
Trong đó có một vài ý lớn, đó là quan tâm xử lý kiến nghị doanh nghiệp nhanh hơn, thuận lợi hơn, không được đổ qua, đổ lại, chậm mất thời cơ kinh doanh của doanh nghiệp.
Tất cả doanh nghiệp chúng ta cũng như chúng ta đang chờ.
Tiếng nói giải quyết nhanh của các cơ quan nhà nước, đặc biệt các địa phương, tạo tháo gỡ cho doanh nghiệp.
Hiện nay có rất nhiều vướng mắt.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, các bộ trưởng có liên quan và có trách nhiệm xử lý nhanh những kiến nghị này để tháo gỡ cho doanh nghiệp.
Để cải cách, tái cơ cấu doanh nghiệp phù hợp với bối cảnh hiện nay, Thủ tướng cho rằng doanh nghiệp cần phải giữ lao động, giữ thị trường và phát triển thị trường, giữ danh dự, bản lĩnh doanh nhân Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan nhà nước phải quan tâm xử lý, đó là tạo môi trường tốt cho doanh nghiệp, hợp tác, hỗ trợ doanh nghiệp cả về chính sách, chia sẻ cùng doanh nghiệp, tinh thần không hình sự hóa các quan hệ kinh tế, dân sự.
Cái này tạo môi trường tốt lắm các ông chí. Kiểm tra, thanh tra nhiều quá cũng ảnh hưởng đến sự phát triển của doanh nghiệp.
Mà chúng ta thực hiện cái hậu kiểm trong bối cảnh khó khăn này.
Nâng cao đạo đức công vụ, tạo mọi thuận lợi phát triển.
Chủ động tìm nguồn lực cho phát triển, nhất là hạ tầng tạo điều kiện phát triển.
Nhà nước và doanh nghiệp phối hợp đào tạo lại lao động, đào tạo nguồn nhân lực là một yêu cầu trong thời điểm hiện nay.
Các hiệp hội ngành hàng có nhiều vai trò.
Các hiệp hội các nhà đầu tư nước ngoài, hiệp hội trong nước đóng vai trò tập hợp thông tin.
Đặc biệt những thông tin tiến bộ khoa học, kỹ thuật, những tiến bộ về quản lý để áp dụng nhanh vào các doanh nghiệp thuộc hiệp hội của mình.
Thủ tướng nhấn mạnh doanh nghiệp Việt Nam, doanh nghiệp nước ngoài đầu tư vào Việt Nam là niềm tự hào của dân tộc.
Những lúc khó khăn là thể hiện bản sắc dân tộc.
Khó khăn không phải là thứ sinh ra để đánh bại chúng ta mà để chúng ta đánh bại nó.
Thủ tướng nhấn mạnh, khó khăn bằng hai thì chúng ta phải cố gắng bằng ba để vượt qua.
Chúng ta cùng đoàn kết, cùng quyết tâm, cùng nhau lập thành tích, hoàn thành nhiệm vụ cao nhất trong năm nay và các năm tiếp theo.
Đóng góp vào phát triển dân giàu, nước mạnh, xã hội dân chủ, công bằng, văn minh.